Tại buổi họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông tin một số hoạt động đối ngoại nổi bật sẽ diễn ra trong tháng 10.
Thông tin thêm về chuyến thăm chính thức Việt Nam sắp tới của Thủ tướng Nhật Bản.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết đây là chuyến thăm đầu tiên của Thủ tướng Nhật Bản sau một tháng nhậm chức và là lần thứ hai Thủ tướng Nhật Bản chọn Việt Nam là quốc gia đầu tiên thăm chính thức sau khi nhậm chức.
Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide sẽ thăm Việt Nam theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trong một ngày gần đây.
Việt Nam hoan nghênh việc Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide chọn Việt Nam là nước công du đầu tiên sau khi nhậm chức.
Đây là minh chứng rõ ràng cho sự phát triển tốt đẹp, mạnh mẽ và thực chất trên nhiều lĩnh vực của quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Chúng tôi tin tưởng chuyến thăm sẽ diễn ra tốt đẹp, đóng góp tích cực vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản cũng như góp phần vào quá trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội của hai nước sau đại dịch Covid-19.